Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Hải Đăng, 28 tuổi, ngụ tại xã Mông Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 bịch ma túy đá có trọng lượng là 200 g, một cân điện tử và 34 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đăng khai nhận mua số ma túy trên từ một phụ nữ không rõ lai lịch tại thành phố Hồ Chí Minh với mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Trong lúc đang chia nhỏ số ma túy để bán lại cho các con nghiện thì bị công an phát hiện và bắt giữ.